Trong những năm gần đây, sạt lở bờ biển ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long diễn ra bất thường và nghiêm trọng.
Không theo bất kỳ một quy luật nhất định nào.
Tần suất và cường độ của các đợt sạt lở ngày càng khốc liệt, khiến nhiều địa phương không kịp trở tay.
Sáng nay, sau khi khảo sát thực tế một số điểm sạt lở ven bờ biển phía tây tỉnh Cà Mau.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo các tỉnh ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Về công tác phòng chống sạt lở, xâm thực biển, suy thoái rừng ngập mặn toàn vùng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chỉ ra các nguyên nhân gây nên sạt lở.
Xoáy lở nghiêm trọng ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng đề nghị chính quyền các tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long.
Thực hiện nhiều nhiệm vụ trước mắt và lâu dài.
Trong đó, đặc biệt lưu ý các địa phương tiếp tục theo dõi chặt diễn biến tình hình sạt lở, xoáy lở.
Để chủ động ứng phó nhằm bảo vệ tính mạng tài sản cư dân ven biển.
Về phía các bộ ngành trung ương, Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp cùng các bộ liên quan thực hiện các nghiên cứu về phòng chống xói lở bờ biển.
Để đưa ra các giải pháp ứng phó phù hợp.
Tổ chức lập quy hoạch đồng bộ chống xói lở toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Để có cơ sở về nguồn lực, cơ cấu đầu tư, bổ sung cơ chế chính sách.
Để thu hút các nguồn lực đầu tư các công trình, dự án ứng phó sạt lở.
Chỉ đạo ra soát lại việc khai thác cát sỏi lòng sông.
Nghiêm trị những tổ chức cá nhân khai thác cát trái phép.
Về kiến nghị của các địa phương, Phó Thủ tướng hứa sẽ tổng hợp.
Trình Thủ tướng xem xét trong thời gian tới.
Trên tinh thần tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các địa phương.
Trước mắt, Phó Thủ tướng chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Ưu tiên bố trí nguồn vốn dự phòng cho những địa phương xử lý chống sạt lở.
Ở những điểm khẩn cấp cũng như ưu tiên cấp vốn.
Để các địa phương ven biển đồng bằng sông Cửu Long.
Xây dựng những công trình chống xoáy lở trước mắt và trung hạn.